Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã chấp thuận chủ trương lắp đặt các trạm quan trắc không khí tại 50 địa điểm.
Để đánh giá các chỉ tiêu PM 2.5, PM 10, nhiệt độ, độ ẩm, áp suất khí quyển.
Theo đề nghị của Sở Tài nguyên và Môi trường ngày 27 tháng 12 năm 2019.
Ubnd tp Hà Nội giao Sở Tài nguyên và Môi trường khẩn trương xây dựng phương án.
Lựa chọn 50 địa điểm lắp đặt trạm quan trắc không khí cảm biến.
Và tổ chức tiếp nhận quản lý vận hành thiết bị quan trắc không khí.
Bảo đảm tính kết nối đồng bộ với hệ thống quan trắc không khí đang vận hành của thành phố.
Trong trường hợp ô nhiễm không khí chạm mức nguy hại, chỉ số AQI trên 300.
Sở Tài nguyên và Môi trường thông báo tới Sở Giáo dục và Đào tạo.
Để chỉ đạo các trường mầm non, trường tiểu học sắp xếp lịch học phù hợp cho học sinh.
Tới Sở Y tế để bảo vệ sức khỏe nhân dân, phòng ngừa bệnh về đường hô hấp.
Tới các sở ngành để có các biện pháp xử lý khắc phục, hạn chế phát thải.